Công an tp Hcm vừa tổ chức buổi ra mắt trang thông tin điện tử cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Để làm căn cước công dân của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội PC 06.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2019, người dân có thể làm thủ tục cấp căn cước công dân ngay tại nhà.
Theo đó, người dân sẽ truy cập vào trang thông tin điện tử cung cấp dịch vụ công trực tuyến của PC06.
Đăng nhập kê khai thông tin đề nghị cấp mới, cấp đổi, cấp lại căn cước công dân.
Theo mẫu có sẵn trên trang tin điện tử.
Trên trang thông tin điện tử, lựa chọn ngày làm thủ tục gửi đến pc sáu.
Hệ thống sẽ tự động hướng dẫn, kiểm tra, xác thực việc thực hiện kê khai đã đúng quy trình.
Và đầy đủ các thông tin theo quy định hay chưa để xác định việc thực hiện đăng ký thành công.
Cấp mã hồ sơ giao dịch và hẹn ngày công dân đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Với cách làm này, người dân sẽ tiết kiệm được thời gian.
Tới đây, Công an tp Hcm sẽ chuyển giao công nghệ này đến các quận huyện.